Thưa quý vị, theo thống kê 4 tháng đầu năm 2024, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 19,06 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu đạt 14,32 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, giá trị xuất siêu ngành đạt được trong 4 tháng là 4,74 tỷ đô la Mỹ, tăng 70.
Trong tháng 4, giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 5,14 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,7% so với tháng 4 năm 2023.
Hầu hết các mặt hàng chủ lực đều cao hơn cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, Hoa Kỳ, Trung Quốc và Nhật Bản tiếp tục là ba thị trường xuất khẩu lớn nhất.
Giá trị xuất khẩu lần lượt chiếm 20,1%, 18,9% và 6,9%. Thì phải xâm nhập sâu hơn, đặc biệt các cái thị trường châu Âu và các cái thị trường khác, để chúng ta có một cái đường dẫn nó sâu hơn, nó rộng hơn cho từng đối tượng một. Các cái.

Để tiếp tục duy trì tốt đà tăng trưởng trong xuất khẩu, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho xuất khẩu nông sản, thủy sản.
Nhất là sang các thị trường Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nhật Bản, EU. Đồng thời, mở cửa các thị trường mới còn nhiều tiềm năng như các nước Hồi giáo Hana, Trung Đông, Châu Phi.